Cảng Hải Phòng là cảng hiện đại, có lượng hàng hóa thông quan lớn nhất phía Bắc.
Xây dựng và phát triển mô hình cảng biển thông minh là một trong những hướng đi đúng đắn.
Và đang được các doanh nghiệp kinh doanh cảng tại thành phố Hải Phòng quyết tâm thực hiện.
Đáp ứng nhu cầu phát triển và hội nhập kinh tế quốc tế của thành phố.
Trong danh mục 278 bến cảng được Bộ Giao thông Vận tải công bố mới đây.
Cảng biển Hải Phòng dẫn đầu cả nước với 49 bến cảng.
Cảng Hải Phòng có thế mạnh là hệ thống giao thông tích hợp đầy đủ các phương thức vận tải.
Đây được coi là điều kiện thuận lợi, là chìa khóa để xây dựng một thành phố cảng thông minh 4.0. Để đáp ứng được cái phát triển hệ thống cảng biển thông minh của khu vực Hải Phòng, phải đầu tư hệ thống cảng biển với cái trang thiết bị hiện đại, thông minh, thân thiện với môi trường và đáp ứng được tự động hóa cũng như.
Toàn bộ hệ thống logistics để đảm bảo được cái việc là phát triển.
Đào tạo nguồn nhân lực đáp ứng được cái công cuộc.
Xây dựng mô hình cảng biển thông minh với những hệ thống chỉ tiêu được coi là một trong những giải pháp.
Đáp ứng nhu cầu phát triển và hội nhập kinh tế quốc tế của cảng Hải Phòng trong tình hình mới.
Tiếp tục khẳng định chắc chắn vị thế cảng biển hiện đại nhất miền Bắc.